Thưa quý vị và các bạn, mới đây phát biểu tại hội nghị tổng kết công tác của ngành văn hóa, thể thao và du lịch.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã từng nhắc đến khái niệm văn hóa không nhúc nhích đang tồn tại ở nước ta.
Vâng, không nhúc nhích, dù là theo nghĩa bóng hay là theo nghĩa đen thì đều cần phải được thay đổi.
Không nhúc nhích vì ngại thay đổi, không nhúc nhích vì bàng quan vô cảm và thờ ơ với các vấn đề trong đời sống thường nhật.
Và lớn hơn là các vấn đề của đất nước.
Không cần bàn luận sâu hơn thì quý vị cũng có thể thấy rõ thái độ thiếu quan tâm, không chủ động xê dịch ấy.
Có tác động xấu như thế nào đến mỗi cá nhân cũng như đối với cộng đồng xã hội rộng lớn?
Vâng, không nhúc nhích. Đó cũng là khi vận vào câu chuyện quy hoạch ở nước ta thì thật đáng buồn là cũng vẫn khớp.
Thực tế khi quy định di rời một số trường đại học, bệnh viện trung ương và một số bộ ban ngành tại nội đô của Hà Nội đã có từ nhiều năm.
Tuy nhiên đến nay số cơ sở chuyển ra ngoại thành chỉ đếm trên đầu ngón tay.
Chủ trương đã có nhưng nhiều cơ sở vẫn đầu tư xây dựng trên địa điểm cũ trong nội thành, khiến việc di rời còn gặp khó khăn gấp bội phần.
Theo thống kê, trên địa bàn thành phố Hà Nội hiện có gần 100 trường đại học, cao đẳng, chiếm 1/3 số trường và khoảng 67.000 sinh viên.
Riêng 4 quận trung tâm có 26 trường.
Theo định hướng đến năm 2020, số lượng sinh viên sẽ tăng lên con số gần 2 triệu.
Cách đây hơn 5 năm, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã xác định những tiêu chí để lựa chọn một số trường cao đẳng, đại học để di dời ra khu vực nội thành.
Tuy nhiên thì đến nay các trường vẫn đang án binh bất động.
Điều đấy đã tạo áp lực lớn đến khu vực nội thành của Hà Nội và ảnh hưởng trực tiếp đến cuộc sống của người dân và những em sinh viên khắp cả nước đổ về đây sinh sống và học tập.
Bởi giá cả dịch vụ cũng như thuê trọ tại khu vực nội thành.
Đắt đỏ và khó khăn hơn khu vực ngoại thành rất là nhiều. Thực trạng sinh viên khắp cả nước đổ dồn về Hà Nội để học tập và sinh sống.
Cộng với những phương tiện kèm theo đã góp phần gây nên tình trạng ùn tắc giao thông thường xuyên.
Tiền kể cả tiền sinh hoạt, điện nước và tiền ăn uống, chi phí hàng tháng là cũng khá tốn kém.
Khu vực gần trường như này thì giá khá cao nên là bọn em phải nhiều người phải đến những khu vực ngoại thành để giảm chi phí đi. Thì anh.
Xem cái phong cảnh hiện nay này, đấy, một cái trường đại học xây dựng thế này thôi.
Nhưng rất nhiều xe máy, rất nhiều ô tô.
Thế bây giờ tất cả những cái này nó cứ nằm ở trong nội đô và nó tỏa ra thì rõ ràng là kẹt xe là đương nhiên.
Bởi vì cái quy hoạch của chúng ta nó hình thành rất lâu rồi.
Mà trước đây thì dân số nó rất thấp, bây giờ nó ùn ùn nó vào như thế, hàng chục triệu như thế.
Thì làm thế nào mà với cái đường xá nó chỉ có thế, làm sao mở rộng được nữa.
Bên cạnh các trường học, các trụ sở làm việc của các bộ ngành, cơ quan ngang bộ và các trung tâm y tế.
Các bệnh viện tuyến trung ương với hàng vạn bệnh nhân trên khắp cả nước cũng đang tạo áp lực không nhỏ.
Chính vì vậy, nhiều năm trước, quy hoạch điều chỉnh của Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt.
Trụ sở của các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ.
Đến năm 2030 sẽ tập trung tại khu trung tâm phía Tây Hồ Tây và Mễ Trì với quy mô khoảng 75 ha.
Tuy nhiên, theo thống kê sau gần 20 năm.
Chỉ có 7 bộ ngành chuyển ra trụ sở mới.
Trong khi đó, 16 đơn vị còn lại vẫn án binh bất động.
Chúng ta là một nội đô lịch sử hàng nghìn năm. Bây giờ nếu mà chúng ta để cho tất cả các cái cơ quan, các trường học.
Cứ dồn vào trong nội đô thì phải làm nhà cao tầng. Nếu làm nhà cao tầng lên thì không còn cảnh quan của một cái Hà Nội xưa nữa. Và chúng ta biết là 2-3 bệnh nhân chung một cái giường chẳng hạn. Rõ ràng là chúng ta không có cái điều kiện mở rộng bởi vì nó quá chật hẹp, thì rõ ràng chúng ta phải xây dựng theo quy hoạch cơ sở 2 của các bệnh viện đấy.
Và chúng ta nâng cấp cái cơ sở ở bệnh viện hiện nay để làm những trung tâm nghiên cứu.
Sẽ có những lý do để các bộ ban ngành, lãnh đạo các trường học hay người đứng đầu các bệnh viện.
Trì hoãn việc di rời trụ sở.
Tuy nhiên nếu không chấp nhận, hy sinh cái riêng để giải quyết việc chung.
Thì bài toán quy hoạch thủ đô sẽ mãi dở dang.
Và không thể đạt được kế hoạch như mong đợi.
Do quy hoạch không đồng đều nên dù nhiều năm qua chúng ta đã có những giải pháp để giảm ùn tắc giao thông.
Như xe buýt nhanh, đường sắt trên cao.
Nhưng thực tế tính hiệu quả chưa cao.
Vậy nên chính phủ đã nhiều lần chỉ đạo các bộ ban ngành, các trường học, bệnh viện.
Vượt qua mọi khó khăn để quy hoạch thủ đô đạt được như mục tiêu đề ra.
Chỉ có vậy những giải pháp chống ùn tắc, giảm áp lực dân số mới có thể phát huy hiệu quả.
Xe buýt nhanh được thai nghén và đưa vào hoạt động.
Sau 5 năm triển khai với hơn 1.000 tỷ đồng.
Nhưng vẫn chậm như xe buýt thường.
Để chuyển làn từ phía bên phải sang bên trái.
Các phương tiện ô tô, xe máy chắc chắn phải lấn làn của xe buýt nhanh.
Dù đường tối ưu rộng, nhiều làn.
Tuy nhiên là nếu các phương tiện không lấn làn thì cũng không thể nhập làn được.
Điều đấy đã cho thấy sự bất cập, sự thiếu sót trong quy hoạch xe buýt nhanh tại Hà Nội của chúng ta hiện nay.
Xe buýt nhanh đầu tiên phải làm đoạn để xem nó ra làm sao.
Cho nên từng bước mà ta thường hay gọi đó là những phương án tình thế.
Trong điều kiện này thì chúng ta giải quyết như vậy.
Nhưng khi mà điều kiện có rồi, có metro rồi, có đường trên cao rồi.
Thì chúng ta sẽ có những cái cách giải quyết.
Cho nên người ta mới đòi hỏi quy hoạch không phải là một cái gì.
Mà buộc khi nào cũng phải để nguyên như thế.
Mà trong quá trình phát triển, khi mà điều kiện kinh tế kỹ thuật nó lên cao.
Và có những cái điều kiện cụ thể cho chúng ta làm những cái việc khác.
Thì chúng ta có thể là giải quyết những cái việc mà hiện nay cũng có tính chất là để thí điểm, để xem tình hình nó ra sao.
Khi mà đô thị hình thành rồi.
Chúng ta không quản lý kiểm soát được cái sự phát triển của đô thị.
Không kiểm soát được sự phát triển của dân số.
Trên cái việc đặt các cái tuyến.
Giao thông công cộng như BRT hay đường sắt trên cao đi chăng nữa.
Cũng là cái giải pháp tình thế.
Để nó giải tỏa được những cái áp lực của bùng nổ dân số đô thị.
Đây là một cố gắng của Hà Nội.
Kinh nghiệm từ các nước phát triển.
Xe buýt nhanh hay các phương tiện công cộng muốn hoạt động hiệu quả.
Thì hạ tầng phải đi trước một bước.
Còn nếu không, các giải pháp đưa ra sẽ rất khó thành công.
Thậm chí manh mún và lãng phí.
Chúng ta không vượt qua được cái việc đấy thì chúng ta sẽ không có cơ sở mới. Bởi vì cái cơ sở mới mới là cái định hình cho tương lai của một cái trường đại học lớn. Cái trường đại học cần phải 50 cho đến 100 hecta. Thế bây giờ chúng ta quy hoạch có rồi mà chúng ta không đi thì đến lúc nào làm? Và muốn như vậy thì chính phủ phải để có một cái làm mẫu một cái trường nào đấy, cái cách làm như là rút kinh nghiệm để chúng ta làm rộng ra.
Cũng như là hiện nay là chúng ta chưa chuyển được bệnh viện nào cả.
Nhưng mà nhiều bệnh viện biết là việc là như thế.
Nhưng mà lại cứ xây dựng thêm.
Đã chật chội rồi nhưng vẫn xây thêm.
Ví dụ như khu vực Bạch Mai chẳng hạn.
Xây rất nhiều, lại càng chật chội hơn.
Rồi bệnh viện C, bệnh viện Việt Đức thế.
Đáng lẽ là chúng ta biết là chúng ta phải có cơ sở.
Chúng ta di chuyển là cơ sở 2 của người ta.
Xã hội càng phát triển.
Đời sống vật chất tinh thần phải ngày một nâng cao.
Phương tiện giao thông phải ngày một hiện đại.
Nhưng tại Việt Nam.
Sở hữu một chiếc xe ô tô.
Lại đang là niềm mơ ước của nhiều người dân.
Bởi cộng các loại thuế và phí.
Nó đã tăng lên gấp nhiều lần.
Bởi chính sách hạn chế các phương tiện cá nhân.
Nhất là ô tô của chúng ta.
Con số 100 đến 200 ô tô.
Trên 1.000 người ở các nước phát triển.
Còn ở Việt Nam.
Chỉ 10 đến 20 ô tô.
Trên 1.000 người dân.
Vậy nên, muốn nâng cao đời sống của người dân.
Các bộ ban ngành cần thực hiện nghiêm chỉ đạo của Chính phủ.

Sớm tháo gỡ những vướng mắc.
Để xây dựng một thủ đô đúng với quy hoạch đề ra.